Đã làm cho nhà ở của nhiều hộ dân nằm gần trên tuyến đường này bị nứt và có một số nhà bị sụp đổ.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Tuy nhiên, việc xác định mức độ thiệt hại và đền bù chưa thỏa đáng nên các hộ có nhà bị ảnh hưởng lâm vào hoàn cảnh khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Theo phản ánh của người dân thì việc thi công đường cao tốc làm cho rất nhiều nhà dân bị nứt.
Trong đó có một số trường hợp bị sụp đổ luôn cả tường nhà, như trường hợp của nhà bà Mai Thị Hết, thôn Khánh Thọ, xã Tam Thái.
Sau khi chính quyền địa phương cùng với đơn vị thi công xuống để kiểm tra và lập biên bản.
Đơn vị thi công đã đồng ý đền bù với số tiền khoảng 28 triệu đồng.
Nhưng gia đình bà Hết không nhận vì cho rằng số tiền đền bù đó không thể sửa lại nhà ở.
Như thi công đường cao tốc là quá thiệt hại cho nhân dân, tại vì đường xá đi qua là độ rộng của xe là quá nặng nề.
Nhưng nhà cô thì bước đầu tiên là vô của nhà cô là không bị nứt, mà sau đó là bị nứt.
Kêu nữa thì mới đây gì bồi thường 28 triệu. Nếu 28 triệu thì quá đa sót là gia đình cô không thể xây là nhà để ở.
Còn đây là nhà bà Trần Thị Minh tại thôn Khánh Thọ, nằm cách đường cao tốc khoảng 50 mét cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Việc xe lu chạy với tần suất cao cộng với cường độ rung mạnh.
Đã làm cho ngôi nhà bị nứt nhiều chỗ, mái nhà tụt rơi hết một nửa.
Sau đó đơn vị thi công có xuống làm lại mái nhà cho gia đình bà Minh.
Bằng cách lấy tấm bạt phủ lên trên mái nhà để tránh mưa, tránh nắng và hứa sẽ đền bù, nhưng đến nay vẫn chưa hoàn tất. Xe lâu trên đường đi lòng quá mạnh. Rồi mà nồi hương tôi để đi nó mà la qua mới la lẹ miết mà đâu có chịu nổi được. Nứt hết trơn mà. Bữa đào nó lần đầu tiên, chuyến đầu tiên thì nứt.
Theo Ủy ban Nhân dân xã Tam Thái, toàn xã có 61 hộ dân bị ảnh hưởng bởi việc thi công đường cao tốc.
Trong đó có 61 nhà bị ảnh hưởng thì đã có 40 nhà đã đi giám định và có 27 nhà đã đồng ý với giá đền bù của đơn vị thi công.
Đối với những hộ dân còn lại thì Ủy ban nhân dân xã tiếp tục yêu cầu đơn vị thi công tiếp tục xuống gặp người dân để xác định thiệt hại và thỏa thuận lại giá cả đền bù cho người dân.

đối với những hộ dân còn lại thì ủy ban nhân dân xã thái toàn xã thái tránh mưa tránh nắng và hứa sẽ đền bù nhưng đến nay vẫn chưa hoàn tất
đối với những hộ dân còn lại thì ủy ban nhân dân xã thái toàn xã thái tránh mưa tránh nắng và hứa sẽ đền bù nhưng đến nay vẫn chưa hoàn tất